Lợi dụng sự nhẹ dạ cả tin của người dân, các đối tượng lừa đảo đã giả danh lực lượng công an để chiếm đoạt tài sản.
Một vụ việc vừa được công an huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An kịp thời ngăn chặn, bảo toàn cho người dân số tiền 1 tỷ đồng.
Công an xã Diễn Yên, huyện Diễn Châu tiếp nhận tin báo của một nạn nhân trình báo có một đối tượng gọi điện thoại tự xưng là đội trưởng đội điều tra phòng chống tội phạm kinh tế công an tỉnh Nghệ An, thông báo người này có số tiền lớn.

Công an xã Diễn Yên ngay lập tức yêu cầu ngân hàng Agribank tạm dừng giao dịch chuyển tiền để phục vụ công tác xác minh điều tra.
Qua đó đã kịp thời ngăn chặn được hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản của đối tượng xấu, bảo vệ được tài sản lớn của công dân.
Hiện công an huyện Diễn Châu, công an xã Diễn Yên đã phối hợp với ngân hàng Agribank trao trả số tiền 1 tỷ đồng cho gia đình nạn nhân.